Thưa quý vị và các bạn, sau phần xét hỏi sáng nay 17 tháng 11, đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố tại phiên tòa đã có phần luận tội với các bị cáo.
Viện Kiểm sát Nhân dân khẳng định có đủ căn cứ để truy tố bị cáo Dương Thị Bạch Diệp tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo đó, Viện Kiểm sát khẳng định bị cáo Diệp có tài sản tại 57 Cao Thắng và thế chấp vay tại Agribank trước khi mang tài sản này hoán đổi nhà đất 57 Cao Thắng với tài sản 185 Hai Bà Trưng.
Khi bị cáo gửi đơn hoán đổi cho Nguyễn Thành Tài, bị cáo Diệp phải biết tài sản này đã bị thế chấp thì không thể hoán đổi.
Nhưng bị cáo chỉ mang bản phô tô đi mà không thông báo cho Ủy ban nhân dân thành phố biết việc tài sản này đã được thế chấp.
Trong phiên tòa trước đó, bị cáo Diệp nói đã báo cho bị cáo Vi Nhật Tảo. Điều đó cho thấy bị cáo Diệp thế chấp tài sản 57 Cao Thắng tại ngân hàng.
Kết quả điều tra xét hỏi công khai tại phiên tòa, bị cáo thừa nhận sau khi hoán đổi sẽ thay thế 185 Hai Bà Trưng với 57 Cao Thắng.
Với các căn cứ nêu trên, có đủ cơ sở để khẳng định bị cáo Diệp đã mang tài sản 57 Cao Thắng đi thế chấp tại ngân hàng.
Nhưng vẫn mang tài sản này đi hoán đổi, do đó đủ căn cứ để truy tố tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nguyễn Thành Tài vì tin tưởng cấp dưới nên bị cáo Tài thừa nhận trách nhiệm việc nhà nước bị mất tài sản.
Bị cáo có giao cho văn phòng nhưng không kiểm soát được nên bị thất thoát tài sản của nhà nước.
Hành vi của tất cả các bị cáo đều đặc biệt nghiêm trọng, là nguyên nhân dẫn đến chuyển quyền.
Tài sản 185 Hai Bà Trưng trái pháp luật. Do đó, các bị cáo bị Viện Kiểm sát đề nghị mức án như sau.
Dương Thị Bạch Diệp tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, mức án tù trung thân.
Bị cáo Nguyễn Thành Tài bị đề nghị 5 đến 6 năm tù, Vi Nhật Tảo 5 đến 6 năm tù.
Các bị cáo còn lại bị đề nghị 3 đến 5 năm tù cùng về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Tại quốc lộ 16C thuộc địa bàn huyện Quan Hóa.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thanh Hóa đã phối hợp với đội kiểm soát phòng chống ma túy Cục Hải quan Thanh Hóa.
Phá thành công chuyên án, bắt quả tang đối tượng Lý A Giao, trú tại huyện Mường Lát.
Đang vận chuyển trái phép ma túy từ Lào về Thanh Hóa tiêu thụ.
Lực lượng công an đã thu giữ 2.200 viên hồng phiến và gần 200 g heroin cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Lý A Giao là đối tượng trong đường dây mua bán ma túy từ Lào về Việt Nam.
Các đối tượng đã thuê giao vận chuyển số ma túy nói trên.
Đi tiêu thụ với giá 10 triệu đồng.
Hiện Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thanh Hóa đã tạm giữ hình sự đối tượng Lý A Giao để tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Cũng liên quan đến ma túy, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đang tạm giữ hình sự, đang tạm giữ 7 đối tượng.
Cùng chú tại huyện Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu để điều tra về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, mua bán trái phép chất ma túy.
Dạng sáng ngày 16 tháng 11, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thị xã Phú Mỹ kiểm tra căn biệt thự của Huỳnh Văn Lượng.
Quê Kiên Giang, thuê tại phường Phú Mỹ, thị xã Phú Mỹ, phát hiện bắt quả tang 10 nam thanh niên và nữ thanh niên cùng đang sử dụng trái phép chất ma túy.
Làm việc với cơ quan công an, các đối tượng khai nhận cả nhóm đã liên hệ với Lượng thuê địa điểm.
Đồng thời yêu cầu Lượng cung cấp cho nhóm một gói ma túy tổng hợp dạng khay và 5 viên thuốc lắc.
Cơ quan công an cho biết.
Căn nhà này được Lượng thuê của một người dân từ cuối tháng 9 năm 2021 để làm địa điểm tổ chức sử dụng ma túy.
Khách vào sử dụng ma túy tại đây phải trả thuyền thuê phòng cho Lượng 3,5 triệu đồng.
Liên quan đến hành vi trộm cắp tài sản xảy ra vào ngày 16 tháng 11.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đầm Rơi, tỉnh Cà Mau đang tạm giữ Nguyễn Phước Thời, trú tại thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng.
Dạng sáng ngày 16 tháng 11, tại khu vực phường 7, lực lượng tuần tra kiểm soát đảm bảo an ninh trật tự tổ 21.
Công an tỉnh Cà Mau phát hiện Nguyễn Phước Thời chở một kết sắt có biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành dừng phương tiện và kiểm tra nhưng Thời luôn quanh co, không thành khẩn khai báo.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã mời Thời về cơ quan để làm rõ.
Qua đấu tranh, Nguyễn Phước Thời thừa nhận đã thực hiện hành vi trộm kết sắt của bưu điện huyện Đầm Dơi.
Qua test nhanh, Thời dương tính với chất ma túy.
Được biết, Thời có một tiền án về tội trộm cắp tài sản, vừa chấp hành xong án phạt tù thì tiếp tục tái phạm.
Có hai tiền án là trộm cắp và cướp giật tài sản và cũng vừa mới ra tù nhưng không chịu hoàn lương.
Đối tượng Trần Văn Mong tiếp tục gây ra hàng loạt vụ cướp giật vé số của người lớn tuổi và người tàn tật để lấy tiền tiêu xài.
Vào ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, ra lệnh bắt tạm giam đối với Trần Văn Mong về tội cướp giật tài sản.
Nhận được tin báo của một người phụ nữ lớn tuổi hành nghề bán vé số bị một thanh niên đi xe máy cướp giật hơn 60 tờ vé số.
Nên công an phường Vĩnh Lạc, thành phố Rạch Giá đã tiến hành điều tra thì phát hiện đối tượng gây án chính là Trần Văn Mong.
Tại cơ quan công an, Mong thừa nhận đã gây ra vụ cướp giật nói trên và cũng với thủ đoạn tương tự đã thực hiện trót lọt 3 vụ cướp giật vé số của 3 người tàn tật và người già.
Tất cả vé số cướp giật được mong đem bán lại cho một đại lý để lấy tiền tiêu xài cá nhân.
tại cơ quan công an mong thừa nhận đã gây ra vụ cướp giật lọt ba vụ cướp giật vé số của ba người tàn tật và người già
để có cố quyền về cái giải phóng và để rồi trèn trống sạt lở trong thời gian tới

2021 thì qua có cơn bão thì nó tiếp tục là sạt lở.
Nay thì sạt lở rất là lớn. Thì xã thì cũng đã nắm tình hình và hiện nay cũng đang cái xây dựng báo cáo cũng như xây dựng phương án để báo cáo huyện về cái giải pháp và để rồi chèn chống sạt lở trong thời gian tới. Thì để lâu giờ sau này thì tất nhiên nó lở hết cái nọ thì nó dẫn đến là tới liên quan tới nhà dân, ảnh hưởng tới nhà dân. Cho nên là hiện nay thì đối với xã thì cũng đang tích cực làm phương án rồi báo cáo cho huyện.
Tình trạng sạt lở bờ sông vẫn đang tiếp diễn, đặc biệt nếu có mưa lũ lớn trong thời gian tới.
Người dân ven sông đang rất mong chờ phương án khắc phục của huyện để an tâm sinh sống.
Sau thời gian tích cực điều tra, công an huyện Trảng Bom của tỉnh Đồng Nai đã kết luận điều tra.
Đồng thời chuyển hồ sơ đến Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đề nghị truy tố 21 bị can.
Trú tại huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai về tội cố ý gây thương tích.
Theo kết luận điều tra, do mâu thuẫn với anh Lương Tiến Đạt trú tại tỉnh Đồng Nai.
Từ trước ngày bốn tháng 6.
Bị can Tống Hoàng Minh Thái đã chuẩn bị hung khí gồm 13 con dao, một lưỡi liềm.
Và rủ thêm 20 đối tượng khác từ 17 đến 20 tuổi nhằm mục đích đánh anh Đạt.
Khi Thái cùng đồng bọn đang tập trung ở xã Trung Hòa, huyện Trảng Bom để gây án.
Thì bị công an phát hiện ngăn chặn bắt giữ.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá của tỉnh Kiên Giang.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Trần Văn Mong.
Về tội cướp giật tài sản.
Trước đó nhận được tin báo của một người phụ nữ lớn tuổi hành nghề bán vé số dạo.
Bị một thanh niên đi xe máy cướp giật hơn 60 tờ vé số.
Khi người này đang đi bán vé số trên đường nên công an phường Vĩnh Lạc, thành phố Rạch Giá.
Tiến hành xem lại hệ thống camera thì phát hiện đối tượng gây án chính là Trần Văn Mong.
Tại cơ quan công an, Mong thừa nhận đã gây ra vụ cướp giật nói trên.
Và cũng với thủ đoạn tương tự đã thực hiện trót lọt 3 vụ cướp giật vé số.
Của ba người tàn tật và người già.
Tất cả vé số cướp giật được Mong đem.
Bán lại cho một đại lý bán vé số ven đường để lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Những thông tin về truy nã tội phạm sẽ kết thúc bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.
Các dịch vụ như massage, spa, làm đẹp, quán bar, vũ trường, câu lạc bộ khiêu vũ, karaoke.
Trên địa bàn tp hcm được hoạt động có điều kiện.
Ở những phường xã có cấp độ dịch như là 1, 2 và 3.
Đó là một trong những nội dung của quy định tạm thời biện pháp thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát có hiệu quả với dịch covid mười chín.
Do Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hcm vừa ký ban hành.
Theo quy định mới, các cơ sở kinh doanh dịch vụ như massage, spa, làm đẹp, quán bar, vũ trường.
Câu lạc bộ khiêu vũ, karaoke được hoạt động tại các phường, xã, thị trấn có cấp độ dịch một.
Với cấp độ 2, các cơ sở này được hoạt động tối đa 50% công suất cùng một thời điểm.
Ở cấp độ 3, trừ dịch vụ quán bar, vũ trường, câu lạc bộ khiêu vũ, karaoke.
Các loại hình còn lại gồm massage, spa làm đẹp được hoạt động tối đa 25% công suất.
Điều kiện chung để tham gia hoạt động khi áp dụng biện pháp theo từng cấp độ dịch trên phạm vi toàn thành phố.
Là người tham gia các hoạt động phải tiêm ít nhất một mũi vaccine phòng covid 19 sau 14 ngày.
Người thuộc diện phải tiêm vaccine nhưng không thể tiêm do chống chỉ định.
Cần có giấy xác nhận của cơ quan y tế.
Trẻ em chưa đến tuổi tiêm vaccine được tham gia các hoạt động cùng người lớn đã tiêm đủ liều vaccine.
Trong khi đó, tại Quảng Ngãi, nhiều bệnh viện tại địa phương này hiện đã và đang tiếp nhận điều trị hơn 1.000 trường hợp bị sốt xuất huyết.
Hơn bao giờ hết thì cơ quan chức năng cảnh báo rằng nguy cơ lan rộng và nỗi lo dịch kép là sốt xuất huyết và COVID-19.
Vì đây đều là những bệnh truyền nhiễm nguy hiểm do virus gây ra.
Tại khoa nhiệt đới, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ngãi, số ca bệnh sốt xuất huyết nhập viện tăng cao.
Nhiều bệnh nhân phải nằm giường xếp vì các giường kê sẵn không còn chỗ trống.
Trong tổng số gần 40 ca bệnh đang điều trị tại khoa nhiệt đới, Bệnh viện Đa khoa tỉnh có trên 15% biến chứng nặng, nhiều nhất là giảm tiểu cầu.
Toàn tỉnh Quảng Ngãi hiện ghi nhận gần 1.000 ca sốt xuất huyết.
Đây chỉ là con số thống kê tại các cơ.
Sở y tế, còn rất nhiều bệnh nhân sốt xuất huyết tự điều trị tại nhà.
Việc tự điều trị không theo chỉ định của bác sĩ rất nguy hiểm.
Đã có trường hợp khi bệnh chuyển nặng, người nhà mới chuyển đến bệnh viện cấp cứu.
Có một số trường hợp bệnh nhân thì thường là họ sẽ điều trị ở ngoài.
Và không có cái phác đồ rõ ràng thì thường là truyền dịch hoặc là tiêm thuốc hoặc gì đấy.
Thì là khi vào viện thì với cái tình trạng là tràn dịch màng bụng, tràn dịch màng phổi.
Biến chứng nặng hơn thì có thể là sốc sốt xuất huyết nặng.
Những trường hợp bệnh nhân tụt huyết áp rồi thì bệnh nhân phải chuyển lên khoa hồi sức.
Những cái biến chứng thông thường thì có thể mình hồi sức được.
Số ít bệnh nhân xuất huyết nặng và không có nhóm máu kịp thời, hiếm lắm sẽ gặp trường hợp tử vong.
Trước tình hình này thì Sở Y tế đã chỉ đạo các hệ thống y tế trong ngành.
Thực hiện tốt công tác truyền thông cho người dân.
Thực hiện biết được những biện pháp phòng chống dịch sốt xuất huyết.
Đồng thời là thực hiện các biện pháp như là diệt bọ gậy lăng quăng.
Hộ cá nhân cũng như tại cộng đồng.
Đồng thời thực hiện cái việc chỉ đạo hệ thống y tế dự phòng.
Giám sát chặt chẽ các yếu tố nguy cơ và đánh giá để giám sát chặt chẽ.
Phát hiện sớm cái ổ dịch để mà từ đó xử lý ổ dịch tốt nhất.
Trước tình hình dịch sốt xuất huyết đang diễn biến phức tạp trên địa bàn.
Ngành y tế Quảng Ngãi tập trung triển khai các biện pháp vệ sinh môi trường.
Diệt bọ gậy, loang quang và muỗi truyền bệnh.
Đồng thời khuyến cáo người dân khi có những triệu chứng sốt, nhức mỏi.
Hoặc xuất huyết và có những triệu chứng khác liên quan đến bệnh sốt xuất huyết.
Thì liên hệ với cơ quan y tế gần nhất để được khám, tư vấn và điều trị kịp thời.
Tránh tình trạng để quá chậm sẽ ảnh hưởng đến sức khỏe và tính mạng.
Tiếp theo là những thông tin về truy nã.